Trong năm 2016, Thanh tra Chính phủ đã tiến hành thí điểm áp dụng phương pháp đánh giá công tác phòng chống tham nhũng.
Theo kinh nghiệm của cơ quan chống tham nhũng và bảo vệ quyền công dân Hàn Quốc.
Từ đó đã đạt được những kết quả hết sức thiết thực.
Theo thanh tra Chính phủ, điểm số này về cơ bản đã phản ánh đúng tình hình phòng chống tham nhũng cấp tỉnh năm 2015.
Nhìn chung, kết quả công tác phòng chống tham nhũng cấp tỉnh còn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chưa tương xứng với quyết tâm của Đảng, Nhà nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Có tới 31 địa phương có điểm số thấp hơn điểm số trung bình.
Phân tích cơ cấu điểm số theo nội dung đánh giá cũng cho thấy những điểm mạnh yếu từng nội dung công tác phòng chống tham nhũng.
Trong đó, yếu nhất là công tác phát hiện tham nhũng và công tác xử lý tham nhũng.
Đặc biệt, nhiều địa phương không phát hiện ra vụ tham nhũng nào như An Giang, Hà Giang, Lạng Sơn, Nam Định.
Các cái địa phương như thế thì phải rất quan tâm tới các cái biện pháp phát hiện hiện nay.
Mà Đảng thì đã.
Có cái chỉ thị 50 của Bộ Chính trị, Thủ tướng thì đã có chỉ thị 12.
Về tăng cường công tác phát hiện và xử lý thì các địa phương phải chú ý để triển khai thực hiện nghiêm các cái chỉ thị này.
Bên cạnh những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống tham nhũng.
Một số địa phương đã đạt được điểm cao, đặc biệt là chỉ số về công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực này.
Đại hội Đảng bộ lần thứ 15 thì tỉnh Lào Cai đã ban hành 5 chương trình, 19 đề án.
Trong đó có đề án số 18 là đề án về công tác phòng chống tham nhũng.
Tỉnh chỉ đạo xong thì các sở ban ngành khác họ đều có xây dựng cái chương trình kế hoạch của họ tổ chức thực hiện.
Như là Sở Nội vụ, Sở Tư pháp, Giáo dục.
Năm đầu tiên áp dụng bộ chỉ số đánh giá công tác phòng chống tham nhũng cấp tỉnh nên còn nhiều điểm cần khắc phục.
Thanh tra Chính phủ cho biết sẽ tiếp tục hoàn thiện bộ chỉ số đánh giá, đề xuất với Chính phủ.
Cho phép tiếp tục thực hiện công tác đánh giá này.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân cấp tỉnh xây dựng những kế hoạch cụ thể.
Nhằm khắc phục những hạn chế tồn tại ở những nội dung mà điểm số đạt được còn thấp.